Thưa quý vị, vậy là sau 14 ngày giãn cách theo chỉ thị số 16, hôm nay ngày 23 tháng 7.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã ký chỉ thị khẩn số 12 liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây được xem là kịch bản thứ hai trong ba kịch bản mà thành phố đã chuẩn bị từ trước.
Đó là khi thành phố chưa kiểm soát được và dịch vẫn gia tăng.
Lúc này sẽ tiếp tục chỉ thị 16 một thời gian và có thể thực hiện 16 cộng ở một số địa phương.
Chỉ thị khẩn có những nội dung đáng chú ý sau.
Thứ nhất, tập trung đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng đến người dân thực hiện giãn cách và các biện pháp phòng chống dịch.
Thứ hai, tăng cường kiểm tra, giám sát đôn đốc thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách.
Trong các khu phong tỏa, khu cách ly và các gia đình có các ca F0, F1 cách ly tại nhà.
Thứ ba, thu hẹp diện các nhóm đối tượng hoạt động trong thời gian thực hiện chỉ thị mười sáu.
Nhằm hạn chế tối đa các hoạt động việc đi lại khi không thực sự cần thiết, cấp bách.
Thứ tư, tăng cường công tác truyền thông chủ động, hiệu quả, an dân.
Hạn chế tối đa đưa tin một chiều thiếu kiểm chứng, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Theo đó, cả hệ thống chính trị sẽ vào cuộc từ thành phố đến cơ sở.
Thời gian cao điểm 2 tuần tới có ý nghĩa quyết định đối với kết quả phòng chống dịch của thành phố.